Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị gặp mặt và tôn vinh các doanh nghiệp.
Doanh nhân tiêu biểu nhân dịp kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10.
Trên địa bàn tỉnh Hà Nam hiện có 6.770 doanh nghiệp đang hoạt động.
Tạo việc làm cho trên 141 lao động.
Các doanh nghiệp nộp ngân sách nhà nước 5.300 tỷ đồng.
Trước tác động ảnh hưởng của dịch COVID-19, từ đầu năm đến nay.
Ủy ban nhân dân tỉnh tiếp tục chỉ đạo các cấp các ngành tập trung nắm bắt khó khăn vướng mắc.
Để hỗ trợ giải quyết kịp thời cho các doanh nghiệp.
Tạo các điều kiện tốt nhất để các doanh nghiệp yên tâm đẩy mạnh sản xuất kinh doanh.
Đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh, Hội Doanh nghiệp trẻ nêu bật những khó khăn vướng mắc của các doanh nghiệp đang gặp phải.
Đồng thời đề xuất các kiến nghị đối với các đồng chí lãnh đạo tỉnh quan tâm hơn nữa.
Chỉ đạo các cấp các ngành quan tâm đồng hành tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Nhất là về thủ tục hành chính, thuế, hải quan, nguồn nhân lực.
Các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh sẽ tiếp tục đoàn kết nỗ lực vượt qua khó khăn.
Để cùng chung tay đóng góp xây dựng tỉnh Hà Nam ngày càng phát triển giàu đẹp văn minh.